Để ứng phó với diễn biến của thời tiết trong mùa mưa lũ năm 2018, tỉnh Kon Tum đã chỉ đạo các ngành chức năng xây dựng các phương án bảo đảm an toàn các công trình thủy lợi nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra.
Tỉnh Kon Tum hiện có hơn 490 hồ đập và trạm bơm thủy lợi. Để bảo đảm an toàn cho các công trình thủy lợi trong mùa mưa lũ.
Từ đầu mùa mưa năm 2018, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum đã chỉ đạo đơn vị ban quản lý khai thác các công trình thủy lợi tỉnh và các địa phương lập phương án phòng chống lũ bão cho các công trình.
Nhằm đánh giá được tình trạng vận hành của công trình trong mùa mưa lũ, kịp thời phát hiện các nguy cơ sự cố để chủ động xử lý khắc phục.
Trong mùa mưa lũ thì đơn vị thi công đã triển khai tất cả các hạng mục mà sung yếu, nghĩa là có thể bị ảnh hưởng do mưa bão.
Đến thời điểm hiện tại thì tất cả hạng mục đã cơ bản hoàn thành.
Và khi mùa mưa đến thì đơn vị sẽ tháo dỡ cái đê quai để mà nước chảy tràn tự do qua các cái cửa tràn.
Khi đó thì nước lũ sẽ không ảnh hưởng đến cái hoa màu cũng như cây cối của người dân hai bên bờ đập.
Thực hiện phương án phòng chống lụt bão, vận hành các công trình thủy lợi, chính quyền các đơn vị chủ quản tỉnh Kon Tum đã thành lập các đoàn đi thực tế.
Kiểm tra đánh giá hiện trạng các công trình, lập phương án triển khai đầu tư sửa chữa, lập quy chế phối hợp giữa các đơn vị và các địa phương có công trình trên địa bàn để chủ động công tác đối phó khi có lũ xảy ra.
Hiện nay là các công trình đã phục vụ xong vụ tưới vụ đông xuân 2017-2018.
Cho nên là bang đã chỉ đạo các trạm quản lý tiền nong hạ thấp mực nước hồ để đảm bảo dung tích đón lũ, sẵn sàng đón lũ khi có lũ tơ về.
Cái thứ hai nữa là tiếp theo.
Phối hợp với chính quyền địa phương và tổ chức đoàn kiểm tra các vật tư, trang thiết bị dự phòng và tập kết tại các trạm quản lý thủy nông.
Và bổ sung những cái thiết bị thiếu để đảm bảo như thế là đầy đủ, chủ động trong công tác phòng chống lụt bão.
Để công trình hoạt động an toàn trong mùa mưa lũ, các hồ chứa cần phải có kinh phí kiểm định an toàn đập.
Đối với các công trình đập dâng đã xuống cấp, cần được đầu tư sửa chữa, nâng cấp hệ thống đập tràn.
Cống xả cát và cống lấy nước mới bảo đảm an toàn trong mùa mưa lũ.